Thưa quý vị và các bạn, công tác thu hồi nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp và bảo hiểm y tế từ các doanh nghiệp nợ đọng diễn ra khá khó khăn.
Về mặt pháp luật, có thể thấy tính tuân thủ pháp luật trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội được coi là vẫn chưa nghiêm, kể cả đơn vị sử dụng lao động lẫn người lao động.
Mời quý vị và các bạn cùng nhóm phóng viên chúng tôi đi theo một đoàn thanh tra của Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội để cùng cảm nhận những khó khăn của công tác thu hồi nợ, đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
9 giờ 30 sáng, đoàn thanh tra của Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội vẫn kiên nhẫn chờ tại văn phòng của một công ty nhỏ trên địa bàn.
Nói là văn phòng, thế nhưng thực chất đây chỉ là một căn chung cư để làm văn phòng cho không chỉ một mà là mấy công ty.
Tại đây chẳng có mấy nhân viên hoạt động, mọi thứ đều cho thấy sự tạm bợ và nhếch nhác của những công ty kiểu như thế này.
naisonnao trưởng t exempt và hội thống công ty nho của tp hà nội đảm bảo quyền lợi cho người lao động nhỏ

Theo thống kê của cơ quan bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội, lúc chốt sổ bảo hiểm, công ty này chỉ còn 3 nhân viên, tức là số tiền phải đóng của đơn vị này không phải là lớn. Thế nhưng số tháng nợ lại lên tới hơn một năm.
Tức là suốt hơn một năm qua, người lao động của công ty này không hề được đảm bảo quyền lợi của mình, mặc dù vẫn phải trích đều tiền lương của mình cho công ty.
Đối với doanh nghiệp thì theo cái quyết định 2296 ấy, ngày 5 tháng 9 về việc thanh tra chuyên ngành đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế và kiểm tra việc thực hiện chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế.
Thì theo quyết định là đối với công ty cổ phần du lịch và thương mại đầu tư Ánh Sáng Việt là theo lịch thanh tra là ngày 28.
Thì qua quá trình tôi gửi quyết định và gửi qua mail và gửi coi như là liên hệ điện thoại đối với cán bộ làm trực tiếp công tác bảo hiểm xã hội của đơn vị.
Có báo lại địa chỉ làm việc là B1005, tòa nhà 13 14, số 91 Nguyễn Chí Thanh.
Thế thì theo lịch làm việc thì chúng tôi đặt lịch là đơn vị làm việc ngày sáng ngày 9 tháng.
Thế nhưng mà qua quá trình cũng đã liên hệ điện thoại rất nhiều lần, chúng tôi để tạo điều kiện cho doanh nghiệp nộp hết tiền thì chúng tôi dừng thanh tra.
Ngày 8 tháng 10 đơn vị có nộp hơn 4 triệu.
Thì chúng tôi báo lại là coi như ngày mùng 9 tôi vẫn tiếp tục làm việc.
Hôm nay đến đơn vị thì một là cái nhất là đơn vị lại coi như là khóa cửa, không ai tiếp đoàn.
Thứ hai là đơn vị cũng đang thuê địa điểm hay mình mượn thì tôi không nắm rõ được, một phòng làm việc thôi.
Có thể nói, trường hợp của công ty trên chỉ là một điển hình trong vô số những doanh nghiệp, đơn vị lớn có, nhỏ có trên địa bàn Hà Nội.
Đang chây ý không chịu thanh toán số tiền nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Theo đánh giá của Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội, các đơn vị này sử dụng vô số chiêu thức để lách luật hoặc gây khó dễ cho đoàn thanh tra.
Từ việc trốn tránh, báo sai địa chỉ.
Cho đến nộp một ít tiền nhỏ giọt.
Thống kê những đơn vị này thì chúng tôi xác định là đơn vị nhỏ, nhỏ lẻ, số lao động còn ít, còn dưới 10 lao động.
Thì trong quá trình thanh tra thì bọn tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Khi xuống đơn vị thì đơn vị không chấp hành quyết định thanh tra, bọn tôi phải đi lại nhiều lần mới có thể mới thực hiện thanh tra.
Còn đơn vị cũng không chấp hành, thái độ hợp tác không hợp tác với đoàn.
Chúng tôi cũng rất mất thời gian đối với những đơn vị này.
Không phải ngẫu nhiên, suốt nhiều năm qua, Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã liên tục thông tin về hiện tượng vô số doanh nghiệp trên cả nước.
Đã cố tình chây ý, không đóng nộp nợ tiền bảo hiểm xã hội dù đã thu đủ của người lao động.
Tính đến cuối năm 2017 vừa qua, tính chung hiện có đến 102.900 đơn vị đang nợ tiền bảo hiểm xã hội của 2,6 triệu lao động.
Tương đương với số tiền là hơn 14.000 tỷ đồng.
Thậm chí cơ quan bảo hiểm xã hội đã khởi kiện hơn 8 vụ với số tiền khoảng 6 tỷ đồng.
Tòa án các cấp đã xử hơn 3 vụ, tương đương với 16% tổng số nợ và số vụ.
Song con số 16% bị khởi kiện xem ra vẫn chưa tác dụng bao nhiêu để các doanh nghiệp tuân thủ luật pháp.
Còn tính đến hết tháng 7 năm 2018, số nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp không phải tính lãi khoảng 7.200 tỷ đồng, chiếm 3,6% số phải thu.
Luật bảo hiểm năm 2014 đã đưa các chế tài tương đối mạnh vào việc xử lý và có quy định.
Tại điều 17 có quy định một loạt.
Các cái hành vi được cho là vi phạm trong cái việc mà thực hiện đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Trên cái cơ sở luật đó là chính phủ cũng đã ra cái nghị định 95 quy định các cái mức xử phạt, và Bộ luật hình sự cũng đã bổ sung thêm một cái điều khoản về truy cứu trách nhiệm hình sự đối với các hành vi trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Còn tại Hà Nội, theo Bảo hiểm xã hội Hà Nội, số doanh nghiệp trên địa bàn đang nợ.
Là 1.430 tỷ đồng.
Theo lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Hà Nội, việc nợ đọng tiền đóng bảo hiểm xã hội đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới quyền lợi hợp pháp của người lao động.
Như quyền hưởng trợ cấp ốm đau, thai sản, chốt sổ bảo hiểm xã hội để nghỉ hưu, chuyển sang cơ quan khác.
Trước khi công bố danh sách các đơn vị nợ bảo hiểm xã hội, cơ quan này đã nhiều lần thông báo tới các đơn vị về số nợ trên.
Tuy nhiên, việc thanh toán nợ vẫn không tiến triển.
Được biết, với những doanh nghiệp cố tình chiếm dụng số tiền bảo hiểm xã hội, cơ quan bảo hiểm xã hội Hà Nội sẽ phối hợp với công an thành phố tập hợp hồ sơ, tài liệu để xử lý theo quy định của Bộ luật hình sự.
Dự kiến trong tháng 8, Bảo hiểm xã hội Hà Nội sẽ chính thức chuyển hồ sơ một đơn vị nợ bảo hiểm xã hội cho cơ quan công an để xử lý theo trình tự trên.

Đảm bảo quyền lợi hợp pháp của người lao động, đặc biệt là khi người lao động nghỉ hưu, được kỳ vọng sẽ giải quyết triệt để khi sổ bảo hiểm xã hội điện tử được triển khai và đưa vào cuộc sống.
Thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai đến đây đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.